Tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ án đưa nhận hối lộ tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố, lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can có liên quan, gồm Nguyễn Thế Hùng.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn. Lê Huy Hoàng và Cao Xuân Hiệp là phó giám đốc và nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn.
Nguyễn Thế Hùng và Cao Xuân Hiệp bị khởi tố điều tra về tội nhận hối lộ. Lê Huy Hoàng bị khởi tố điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, tính đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án tham nhũng có số lượng đối tượng bị khởi tố nhiều nhất từ trước tới nay, thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Thanh Hóa.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, 10 bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2019.
Đến ngày 16 tháng 4 năm 2020, các bị cáo Trịnh Thị Hồng Thắm, Dương Thị Thúy Lệ, Nguyễn Hoàng Từ, Vi Thị Ngân Hà, Nông Thị Xuân, Ma Thị Họp, Trần Thị Huyền, Hoàng Thị Mới, Hoàng Thị Mai Phương, Vũ Hồng Phương.
Đã làm 112 chứng chỉ ứng dụng công nghệ thông tin cơ bản và chứng chỉ tiếng Anh trình độ B giả để phục vụ nhu cầu của bản thân và cho một số người khác.
Các đối tượng hưởng lợi từ việc làm chứng chỉ giả từ 400.000 đồng đến 7.200.000 đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn, hối cải.
Các bị cáo được hưởng nhiều tình tiết giảm nhẹ đã tự nguyện nộp tiền để sửa chữa và khắc phục hậu quả.
Căn cứ vào tính chất mức độ vi phạm của các bị cáo, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Vũ Hồng Phương, Hoàng Thị Mai Phương, Mai Thị Họp từ 24 tháng đến 36 tháng tù giam cho hưởng án treo.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 5 đến 35 triệu đồng sung quỹ nhà nước.
Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 giờ.
Thưa quý vị, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa phúc thẩm và tuyên phạt tử hình đối với Đinh Thị Hải Yến.
Trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình và Khăm Lạ Công Mạ Ni, quốc tịch Lào về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng giữa tháng 10 năm 2022, Yến đã liên hệ với một người đàn ông quốc tịch Lào để hỏi mua 12 kg ma túy loại ketamin với giá 3 tỷ đồng và hẹn giao dịch tại Lào.
Sau đó Yến gọi điện cho Khăm Lạ Công Mạ Ni là lái xe của công ty vận tải BM để thuê vận chuyển ma túy về Việt Nam với giá 25 triệu đồng.
Đến ngày 10 tháng 11 năm 2022, khi Khăm Lạ Công Mạ Ni điều khiển xe đầu kéo có cất giấu ma túy đến địa phận thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Nhã, trú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 2 tháng 2 năm 2022, Nhã điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 63 thuộc khu phố Vĩnh Phước 2, thị trấn Vĩnh Thuận thì gặp cha và mẹ ruột đang cãi nhau trên đường.
Nhã đã dừng xe lại thì lúc này Nguyễn Văn Thừa điều khiển xe mô tô chở Võ Phước Yên ngồi sau đi đến.
Thấy xe đỗ giữa đường nên gây sự và thách thức Nhã.
Khi bị Yên xông lại đánh, Nhã đã rút chìa khóa xe đánh vào người và đầu của Yên nhiều.
Hậu quả làm Yên tử vong tại bệnh viện do bị chấn thương sọ não.
Tại phiên tòa, ngoài lĩnh mức 14 năm tù giam, hội đồng xét xử yêu cầu Nhã phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 220 triệu đồng và cấp dưỡng 4 triệu đồng một tháng.
Cho hai con nhỏ của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Còn với hành vi cố ý gây thương tích, bốn đối tượng gồm Nguyễn Phước Thiện, Lâm Thanh Phúc, Mai Thanh Tèo và Trần Văn Nhân, cùng chú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 1 tháng 4 năm 2024, Thiện, Nhân, Tèo cùng một số người bạn đã đến một quán tại xã Hòa An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để hát karaoke.
Lúc này Võ Văn Phúc cùng với nhóm bạn của mình cũng đang hát tại đây.
Giữa nhóm của Phúc và nhóm của Thiện đã xảy ra mâu thuẫn rồi dẫn đến đánh nhau.
Sau đó nhóm của Thiện đã gọi cho Lâm Thanh Phúc mang theo một khẩu súng ngắn và dao tự chế đến giúp.
Tại đây, Thiện đã dùng dao chém nhiều nhát vào người của Văn Phúc gây thương tích nặng với tỷ lệ là 12.
Còn Thanh Phúc dùng súng ngắn bắn nhiều phát đạn để thị uy nhưng không gây thương tích cho ai.
Liên quan đến vụ ngộ độc khiến 438 công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon.
Ebenezer Việt Nam tại Vĩnh Phúc phải nhập viện cấp cứu. Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đến sáng ngày hôm nay.
Không còn bệnh nhân nào trong vụ ngộ độc thực phẩm nằm viện và đã có kết quả kiểm nghiệm thực phẩm của cơ quan chức năng.
Theo đó, kết quả của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia cho thấy vi khuẩn.
Bacillus cereus có trong canh chua giá đỗ là nguyên nhân gây ngộ độc.
Các triệu chứng lâm sàng mà các công nhân gặp phải cũng phù hợp với kết luận này.
Trước đó, thì vụ ngộ độc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam ngày 14 tháng 5 đã khiến cho 438 người nhập viện cấp cứu.
Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Phúc cho biết ngay sau khi tập trung chỉ đạo cấp cứu cho các bệnh nhân.
Cơ quan chức năng cũng đã khẩn trương tổ chức tìm hiểu, điều tra, truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Cùng với đó tiến hành xét nghiệm.
Từ bếp ăn, không khí, mặt bàn cho tới dụng cụ ăn uống.
Thưa quý vị, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia vừa phát đi cảnh báo.
Người dân cần phải lưu ý cẩn trọng khi chia sẻ những thông tin cá nhân lên mạng xã hội.
Bởi thời gian qua đã rất nhiều người bị những đối tượng xấu lợi dụng.
Sao lưu những thông tin và hình ảnh cá nhân của người khác để tạo ra các bẫy lừa đảo trên không gian mạng.
Biên tập viên Minh Phương rất bất ngờ và bực dọc khi thời gian gần đây.
Đã bị kẻ xấu lấy hình ảnh cá nhân của mình trên Facebook để giả danh.
Tạo ra một Facebook tương tự, kết bạn tâm sự với nhiều người rồi giả vờ khó khăn để mượn tiền.
Không chỉ giả danh nghệ sĩ, biên tập viên, người nổi tiếng để kết bạn làm quen, tâm sự rồi lừa đảo mượn tiền.
Những đối tượng xấu còn giả danh cả những lãnh đạo cấp cao để dụ lừa người dân.
Đây là đối tượng Lê Văn Sự vừa bị công an bắt và khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng mạo danh là trung tướng công an rồi nhắn tin qua nhiều nền tảng mạng xã hội.
Để lừa đảo chiếm đoạt của năm bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau với số tiền 170 triệu đồng.
Chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã trực tiếp đánh vào lòng tham của các bị hại.
Về bản chất mà nói thì các cái lợi ích kinh tế, các cái tài sản này không thể tự nhiên nó có một cách dễ dàng như vậy được.
Nên là khi mà phát hiện ra các thông tin đấy, đề nghị là quần chúng nhân dân cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để chúng tôi sẽ tiến hành các biện pháp điều tra xác minh.
Chúng ta không nên trao đổi những cái thông tin hoặc là chúng ta không nên giao kết.
Qua không gian mạng, bởi vì là khi mà chúng ta chưa xác thực được là những người đưa ra thông tin.
Hoặc là những người mà mình đang có nhu cầu để làm những cái việc đó là chính xác là ai thì chúng ta nên thận trọng vì vậy.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, tình trạng lợi dụng hình ảnh của người khác để tạo ra các bẫy lừa đảo là không mới.
Song vẫn có nhiều nạn nhân mắc phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Chúng thường lấy ảnh và thông tin cá nhân của nhiều nhân vật nổi tiếng.
Có ngoại hình thu hút, dễ nhìn nhằm tạo niềm tin, sau đó dụ dỗ đầu tư tài chính, mượn tiền rồi chiếm đoạt tài sản.
Tốt nhất là chúng ta hãy hạn chế chia sẻ hình ảnh cũng như những thông tin nhạy cảm của cá nhân chúng ta lên trên không gian mạng.
Đặc biệt là những cái hình ảnh mà liên quan đến chính diện khuôn mặt cũng như có đầy đủ các cái góc cạnh như khuôn mặt, chính diện khuôn mặt này.
Có thể các đối tượng có thể lợi dụng công nghệ cắt ghép, sử dụng những hình đấy tạo ra những cái eKYC hoặc những cái thông tin video deepfake.
Để tiến hành lừa đảo người thân cũng như lừa đảo những người xung quanh chúng ta.
Thì việc chia sẻ những thông tin nhạy cảm như hình ảnh cũng như thẻ căn cước công dân trên không gian mạng thì hoàn toàn có thể bị các đối tượng lợi dụng.
Còn việc thứ hai là chúng ta luôn cảnh giác khi tiếp cận mọi cái thông tin trên không gian mạng, đặc biệt là những lời mời chào tham gia các game show hoặc là.
Đột nhiên chúng ta được người nổi tiếng liên hệ mà trong khi trước đấy chúng ta chưa từng có mối quan hệ nào.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đề nghị người dân cần cảnh giác khi đăng tải thông tin.
Và hình ảnh cá nhân lên mạng xã hội, đồng thời cẩn trọng trước những lời mời kết bạn từ các đối tượng lạ mặt qua mạng xã hội, ứng dụng hẹn hò online.
Cẩn trọng khi tham gia ứng dụng trang web đầu tư tài chính online vì rất có thể sẽ gặp nhiều rủi ro.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, chủ quan lơ là thiếu cảnh giác trong bảo vệ tài sản của bản thân là cơ hội cho các đối tượng trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản gia tăng hoạt động, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với loại tội phạm này thì Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, diễn biến hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản.
Đồng thời cảnh báo phương thức thủ đoạn của tội phạm, đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền, góp phần nâng cao nhận thức, ý thức cảnh giác tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cho các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân.
Phạm Thành Pho, chú tỉnh Ninh Bình vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản xảy ra tại khu vực khu công nghiệp Đồng Văn Ba, thị xã Duy Tiên.